Nhiều quốc gia châu Âu như Italia, Tây Ban Nha và Pháp đều ghi nhận dấu hiệu dịch đã bước vào giai đoạn được kiểm soát.
Cuối tuần này sẽ công bố kế hoạch từng bước nới lỏng lệnh phong tỏa.
Tây Ban Nha sẽ nới lỏng lệnh hạn chế đi lại với trẻ em.
Anh và Pháp dù là hai nước gia hạn thời gian phong tỏa nhưng cũng bắt đầu lên kế hoạch nới lỏng.
Anh cũng thông báo sẽ bắt đầu thử nghiệm lâm sàng vaccine trên người vào ngày 23 tháng 4.
Hiện Nga là quốc gia có diễn biến dịch đáng lo ngại nhất ở châu Âu, với hơn 5.600 ca nhiễm mới trong ngày hôm qua.
Các chuyên gia của Nga hôm qua cũng thông báo phát hiện một biến chứng nguy hiểm ở người mắc COVID-19 liên quan tới hiện tượng đông máu.